Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2019 và đón nhận huân chương quân công hạng nhất của Chủ tịch nước trao tặng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự có Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Cách đây 45 năm, ngày 15 tháng 4 năm 1974, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể lễ tuyên thệ và đi vào hoạt động của lực lượng cảnh sát bảo vệ, nay là lực lượng cảnh sát cơ động.
Năm năm xây dựng, chiến đấu và phát triển dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước mà trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, sự giúp đỡ, yêu thương đùm bọc của nhân dân, lực lượng cảnh sát cơ động đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành về mọi mặt.
Được tổ chức theo mô hình vũ trang chiến đấu tập trung, có tính cơ động chiến đấu cao, lực lượng cảnh sát cơ động luôn có mặt ở các điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác chấn áp và chặn đứng âm mưu của các thế lực thù địch, kịp thời giải quyết nhanh chóng ổn định tình hình.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an khám phá nhiều chuyên án lớn.
Đặc biệt là các chuyên án đấu tranh với các loại tội phạm hình sự có tổ chức, hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đồng thời là một trong những đơn vị chủ công đi đầu của Bộ Công an trong thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, phòng chống và khắc phục hậu quả thiên tai, hỏa hoạn.
Chủ động phối hợp với các lực lượng tham gia bảo vệ an toàn các sự kiện, hoạt động chính trị, đối ngoại quan trọng của đất nước.
Gần đây nhất là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn, góp phần vào thành công chung của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai được tổ chức tại Hà Nội.
Ghi nhận những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã đạt được trong 45 năm qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm trao tặng và gắn huân chương quân công hạng nhất lên lá cờ truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong thời gian tới hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng phải nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Chú trọng đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác, nhất là công tác nắm, dự báo tình hình, tham mưu cả về chiến lược và chiến thuật.
Giúp Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời nhấn mạnh, trong bất cứ tình huống nào cũng phải giữ vững vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Giữ vững chủ quyền quốc gia và sự ổn định chính trị xã hội, tạo môi trường hòa bình và điều kiện thuận lợi để xây dựng và phát triển đất nước.
đồng thời nhấn mạnh trong bất cứ tình huống nào cũng phải giữ vững vai trò lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của đảng